Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã nhận hối lộ 1 tỷ đồng để làm ngơ cho công trình xây dựng không có giấy phép trên diện tích đất 1.400 m2 thuộc địa bàn phường Nghĩa Đô được tồn tại, tiếp tục thi công hoàn thiện. Vào ngày 29 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Chử Mạnh Hùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Chử Mạnh Hùng. Còn vào sáng ngày hôm nay, liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Bảo Sinh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên. Trong hai ngày 29 và 30 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Phong là cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên.
Nguyễn Thiện Thành, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Tp Long Xuyên và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Cả ba đối tượng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Lợi dụng chức vụ, các đối tượng đã làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất ở do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên quản lý cho 5 hộ dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Lê Thanh Hải, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Trú tại khu phố An Hòa, phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, đối tượng Hải nghi ngờ một thanh niên trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương có quan hệ tình cảm với vợ mình.
Nên khoảng 3 giờ 15 phút ngày 10 tháng 4, khi thấy người này vừa đẩy xe rùa đi làm, Lê Thanh Hải đã lấy dao chạy ra đâm vào người đã khiến nạn nhân nằm gục ở bãi đất trống.
Sau khi gây án, Hải mang theo.
Hung khí bỏ chạy khỏi hiện trường.
Người dân gần đó nghe tiếng động nên ra xem và đưa nạn nhân đi cấp cứu, thế nhưng nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu. Trời ơi, toàn tỉnh mà anh.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan điều tra công an thị xã Bến Cát đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành truy xét bắt giữ được Lê Thanh Hải.
Khi đối tượng đang bỏ trốn tại khu vực phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng tỉnh vừa phá thành công chuyên án.
Giữ lượng lớn chất ma túy được vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Vào ngày 11 tháng 4 tại km 85 quốc lộ 8 thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã tổ chức vây bắt xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Bắt giữ hai đối tượng, đồng thời phát hiện và thu giữ 44 bánh heroin, 60.000 viên hồng phiến, 10 kg ma túy đá và 10 kg ketamin.
Hai đối tượng khai nhận được một người đàn ông Lào.
Thuê vận chuyển từ Lào đến thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An với tiền công là 12.000 đô la Mỹ.
Hiện lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra, mở rộng chuyên án, hoàn chỉnh các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Định, chỉ sau 2 giờ đồng hồ gây án, nhóm đối tượng thực hiện hành vi dàn cảnh cướp giật tài sản.
Đã bị công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ.
Đây là hiện trường vụ gian cảnh cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vào cuối tháng 3 vừa qua.
Thời điểm trên, bà Huỳnh Thị Thanh Vân, 47 tuổi, ở phường Tam Quan Nam, thị xã Hoài Nhơn, đang trên đường đi chợ về.
Thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô tiếp cận, áp sát và giàn cảnh đánh dây tiền vàng.
Sau đó các đối tượng sử dụng thủ đoạn gian dối để đánh lừa nạn nhân, rồi dùng kìm, cắt, giật lấy một bộ xi men gồm 9 chiếc vòng vàng và nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Đó là cái bữa đó tôi đi chợ về thì đứng chờ xe ngay ngã ba Tân Lập thì có hai thanh niên, thì một thanh niên thì giả vờ rớt tiền thì tôi có chỉ.
Một thanh niên nữa thì ra là giả vờ là lụm tiền, là nói với tôi là hai.
Hai người mình cùng thấy tiền thì bây giờ chờ thanh niên kia tới hậu tạ cho mình.
Thì thanh niên kia vừa để tới thì hai người đó là coi như đem tiền với một cái thẻ vàng ra thì có phát trước mặt.
Thì sau đó biểu tôi thì đi bán giùm, thì tôi mới không chịu, mới phát cái tê ra.
Thì thanh niên đó mới chụp cái bộ xu mên thì đưa kìm vô bấm, xong đó rồi tôi mới Trường giật lại thì tôi ngã xuống.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân.
Về vụ cướp xảy ra trên địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Hoài Nhơn nhanh chóng phân công lực lượng có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành các biện pháp xác minh điều tra.
Từ những thông tin ban đầu do bị hại và người dân ở gần hiện trường vụ cướp cung cấp, kết hợp dữ liệu hình ảnh do camera an ninh ghi nhận được.
Các trinh sát nhận định đây là nhóm đối tượng ngoài địa phương, hoạt động lưu động, chuyên nghiệp.
Sau khi gây án, nhiều khả năng sẽ tiếp tục di chuyển dọc tuyến quốc lộ 1A để tìm kiếm con mồi và thực hiện hành vi phạm tội.
Với tinh thần quyết tâm sớm làm rõ thủ phạm, không để các đối tượng tiếp tục gây án trong quá trình lẩn trốn.
Chỉ sau chưa đầy 2 giờ đồng hồ, công an thị xã Hoài Nhơn đã nhanh chóng xác định được thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Chúng tôi tiến hành dùng tất cả biện pháp nghiệp vụ, rà soát camera trên địa bàn.
Phát hiện được ban đầu, phát hiện được cái hướng tẩu thoát của đối tượng cũng như đặc điểm phương tiện đối tượng dùng để gây án.
Đi về hướng bắc của thị xã Hoài Nhơn, hướng Quảng Ngãi.
Thì sau đó thì tôi cùng tổ công tác tiến hành là rà soát truy nóng theo cái hướng tẩu thoát của đối tượng.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, phát hiện là nhóm đối tượng này là đang dừng nghỉ trưa và ăn cơm.
Tại quán Cây Gió thuộc xã Phổ Thuận, thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội nói trên bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Duy Vũ.
45 tuổi, chú tỉnh Bình Thuận.
Lê Minh Hoàng, 31 tuổi và Trương Nguyên Quốc Hoàng, 44 tuổi, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận điều khiển xe mô tô đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra thành phố Huế.
Trên đường đi, nhóm đối tượng quan sát những người dân, đặc biệt là phụ nữ.
Đang lưu thông trên đường mà trên người có mang theo tài sản có giá trị như vàng, trang sức.
Thì tiến hành áp sát, sử dụng tiền vàng giả, gian cảnh bị rơi để bị hại chú ý.
Sau đó giật lấy tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Do hết tiền để sử dụng thì ảnh mới rủ tôi là ảnh có đem theo cái kiện hàng là hai là vàng giả.
Để cùng tôi thực hiện hành vi đó thì rủ tôi dậy thì tôi cũng đồng ý.
Và ngày hôm sau thì đi thì ảnh những cái công cụ để chống đạn như kèm với lại vàng giả thì anh chuẩn bị từ trước. Còn đi.
Đi dọc đường tới phường Tam Quan thì có gặp một phụ nữ đeo nữ trang.
Thì tôi có quay lại giả vờ rút tiền.
Ảnh thì sau đó ảnh giả bộ là nhặt được và chạy lên nói với bị hại là chị có nhặt được không, kiểu vậy.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Hoài Nhơn tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Việc nhanh chóng điều tra khám phá, bắt giữ thành công các đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã kịp thời ngăn chặn các đối tượng tiếp tục gây án, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 12 tháng 5 năm 2015 đối với đối tượng Nguyễn Mạnh.
Cường sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số.
37 ngày 28 tháng 11 năm 2012 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Kim Tất Thắng.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ cũng ra quyết định truy nã số
Ngày mười tháng 1 năm 2023 đối với đối tượng Cù Mạnh Tư, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Điêu Hồng Thái, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phố Khánh.
Thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 12 tháng 5 năm 2023.
Của công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.